Sáng nay, dưới sự chủ trì của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Chính phủ tổ chức hội nghị trực tuyến kéo dài 1,5 ngày với các địa phương.
Đây là hội nghị thường niên lớn nhất của chính phủ để tập trung thảo luận những giải pháp.
Triển khai các nghị quyết của Đảng, Quốc hội về kinh tế xã hội và dự toán ngân sách nhà nước năm hai nghìn hai mươi.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng tới dự và phát biểu chỉ đạo hội nghị.
Cùng dự có Chủ tịch nước Trần Đại Quang, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Chủ tịch Ủy ban Trung mặt trận Tổ quốc Việt Nam và khoảng gần 6.000 đại biểu.
Phát biểu khai mạc hội nghị, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cho biết.
Đến hôm nay, kết quả phát triển kinh tế xã hội năm 2017 đạt được khá toàn diện.
Tất cả chỉ tiêu mà Quốc hội đưa ra đều đạt và vượt kế hoạch.
Tuy nhiên, Thủ tướng cũng thẳng thắn chỉ ra những hạn chế cần khắc phục như tái cơ cấu kinh tế.
Chuyển đổi mô hình tăng trưởng còn chậm, chất lượng và tốc độ tăng trưởng chưa bền vững.
Năng suất lao động còn thấp, việc xử lý nợ xấu còn nhiều khó khăn, cổ phần hóa doanh nghiệp nhà nước đạt thấp.
Sau khi nghe báo cáo của Chính phủ và ý kiến phát biểu của đại diện lãnh đạo một số địa phương.
Tổng Bí thư vui mừng nhận thấy trong năm 2017, mặc dù phải đối mặt với nhiều khó khăn, thách thức.
Đất nước ta tiếp tục phát triển nhanh và khá toàn diện trên hầu hết các lĩnh vực.
Đề cập đến phương hướng, nhiệm vụ năm 2018, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng cho rằng đây là năm bản lề.
Trong việc thực hiện mục tiêu phát triển kinh tế xã hội của nhiệm kỳ này.
Do vậy, rất nhiều nhiệm vụ quan trọng đặt ra cho chính phủ và địa phương như tập trung hoàn thiện.
Thể chế kinh tế thị trường định hướng xã hội chủ nghĩa, tạo sự chuyển biến mạnh mẽ hơn nữa.
Trong việc cơ cấu lại nền kinh tế gắn với đổi mới mô hình tăng trưởng, nâng cao năng suất lao động.
Sức cạnh tranh của nền kinh tế, thực hiện đổi mới căn bản và toàn diện giáo dục, đào tạo.
Phát triển có hiệu quả văn hóa xã hội, chăm lo cải thiện đời sống nhân dân.
Giữ vững độc lập, toàn vẹn lãnh thổ, bảo đảm an ninh chính trị, trật tự, an toàn xã hội.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng tin tưởng thực hiện tốt những việc nêu trên sẽ giúp làm trong sạch.
Tạo sức mạnh thật sự của bộ máy và đội ngũ, củng cố và tăng cường niềm tin của nhân dân.
Tạo động lực mới, khí thế mới để chính phủ và chính quyền các địa phương lãnh đạo, chỉ đạo thực hiện thành công mọi nhiệm vụ.